Mô hình sản xuất giống cây lâm nghiệp bạch đàn keo lai bằng phương pháp nuôi cấy mô đã được tổ chức triển khai tại Trung tâm giống cây trồng tỉnh Bắc Giang trong vài năm trở lại đây.
Quy mô sản xuất 2 triệu cây, đạt 100% so với kế hoạch, tỷ lệ sống sau trồng đạt trên.
Hiện nay nhu cầu sử dụng giống nuôi cấy mô phục vụ trồng rừng ngày càng tăng, trong khi đó tại các cơ sở sản xuất giống cây lâm nghiệp trên địa bàn tỉnh mới sản xuất được khoảng 10 đến 12 triệu giống cây bạch đàn, keo lai bằng phương pháp dâm hom và nuôi cấy mô, chiếm khoảng 60% tổng số cây giống sản xuất hàng năm của tỉnh.